Tại Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 1 đã diễn ra triển lãm Thư pháp của các hoàng đế nhà Nguyễn.
Đây là các tài liệu hành chính chủ yếu được viết tay trên giấy gió bằng chữ Hán Nôm.
Trên văn bản hiện còn lưu bút tích phê duyệt bằng mực son của 10 vị hoàng đế nhà Nguyễn.
Tại triển lãm, công chúng đã được chiêm ngưỡng bút tích của Hoàng đế nhà Nguyễn trên châu bản.
Với trên 100 phiên bản châu phê chứa đựng những giá trị nghệ thuật đặc sắc.
Thể hiện quyền lực của người đứng đầu đất nước và những quan điểm về trị quốc dân an.
Và ý chí, quyền lực của người đứng đầu đối với mọi vấn đề của quốc gia từ năm 1802 đến năm 1800.
Đem đến những góc nhìn mới về một loại hình văn bản hành chính.
Nhưng cũng được coi như những tác phẩm nghệ thuật mang nét đẹp văn hóa của người xưa.